Trước đó vào khoảng 17 h 15 phút, ngọn lửa bùng phát từ khu vực nhà kho của hai công ty Hoa Dương và Hoa Kim.
Do tại đây chứa nhiều nguyên vật liệu dễ cháy là bông gòn, vải sợi nên chỉ trong ít phút lửa đã lan trên diện tích hàng trăm mét vuông. Nó cháy cũng mới lên thôi mà gió quá nó cháy lẹ lắm. Khi chúng tôi đến nơi thì lửa đã bao trùm toàn bộ cái diện tích là 400 mét vuông. Theo ghi nhận ban đầu của chúng.
Tôi thì lực lượng cơ sở là không có triển khai công tác chữa cháy ban đầu do là đã hết ca làm việc. Trước vụ cháy nghiêm trọng, Ban Giám đốc Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Thành phố Hồ Chí Minh và chính quyền quận Bình Tân đã trực tiếp xuống hiện trường chỉ đạo công tác chữa cháy, cứu tài sản cho doanh nghiệp.
Tám phương tiện, hơn 100 cán bộ chiến sĩ cứu hỏa chuyên nghiệp của nhiều quận huyện và các lực lượng hỗ trợ được điều đến tham gia dập lửa.
Khó khăn của chúng tôi đó là như các ông chí vào các ông chí thấy rồi, toàn bộ mái tôn sập đè lên chất cháy.
Thì cái việc này là cái việc mà hết sức khó khăn trong công tác chữa cháy.
Bình thường một cái mái người ta cao thì mình chữa bên trong không sao, bây giờ mái tôn nó đè lên rồi.
Chất chữa cháy là nước, chúng ta phun vào, tôn nó chắn lại thì không có khả năng để dập tắt đám cháy.
Nếu như chúng tôi không phá những cái mái tôn này ra thì sẽ không dập tắt đám cháy được.
Ghi nhận tại hiện trường đến 18 h 30 phút cùng ngày, vụ cháy cơ bản được khống chế, không cho cháy lan sang các nhà xưởng lân cận.
Tuy nhiên phải đến 20 giờ thì ngọn lửa mới được dập tắt hoàn toàn.
Thiệt hại ban đầu cho thấy gần như toàn bộ nguyên vật liệu là vải, sợi tổng hợp cùng máy móc công nghiệp để trong nhà kho rộng hơn 400 m2 đã bị thiêu rụi hoàn toàn.
Hiện nguyên nhân và thiệt hại do cháy gây ra đang được làm rõ.